Tiếp tục các bước chuẩn bị cho kế hoạch tác chiến mới tại dải Gaza nhằm hiện thực hóa mục tiêu đánh bại lực lượng Hamas.
Quân đội Israel vừa thông báo sẽ triển khai thêm hai lữ đoàn quân dự bị đến vùng đất này của người Palestine.
Thông báo của lực lượng phòng vệ Israel cho biết, hai lữ đoàn quân dự bị chuẩn bị được triển khai tham chiến tại Gaza.
Là lữ đoàn thiết giáp số 679 Zipta và lữ đoàn bộ binh số 2 Kameli.
Hai đơn vị tác chiến cấp chiến lược này từng được triển khai tại khu vực biên giới phía Bắc.
Và đã được huấn luyện tăng cường trong những tuần qua để sẵn sàng làm nhiệm vụ tại Gaza.
Theo truyền thông Israel, việc điều động lực lượng tăng cường đến Gaza nằm trong kế hoạch tác chiến mới.
đã được phê duyệt của lực lượng phòng vệ Israel tại dải Gaza.
Bao gồm cuộc tấn công bộ binh quy mô lớn vào thành phố Rafah ở miền nam Gaza.
Đô thị được quân đội Israel nhận định là thành trì lớn cuối cùng của lực lượng Hamas ở Gaza với khoảng 6 tiểu đoàn.
Trên thực địa, những ngày qua, không quân Israel đẩy mạnh các cuộc bắn phá dữ dội vào khu vực Rafah.
Nhằm dọn đường cho chiến dịch tấn công bộ binh sắp tới.
Nhiều quốc gia và tổ chức quốc tế, trong đó có các đồng minh thân cận nhất của Israel.
Liên tiếp cảnh báo và kêu gọi Israel không tấn công vào Rafah do lo ngại xảy ra thảm họa nhân đạo tồi tệ.
Khi thành phố này hiện là nơi trú ngụ của khoảng 1,7 triệu người.
Hầu hết là người dân tị nạn từ nhiều khu vực khác nhau ở dải Gaza đổ về.